Thừa Thiên Huế cần phát huy tiềm năng thế mạnh riêng có, phát triển Thừa Thiên Huế trở thành đô thị di sản văn hóa, sinh thái, cảnh quan và thân thiện với môi trường, là một trung tâm của miền Trung và cả nước về văn hóa du lịch, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, y tế chuyên sâu.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại hội nghị công bố quy hoạch và xúc tiến đầu tư tỉnh Thừa Thiên Huế năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay tại thành phố Huế.
Thừa Thiên Huế có vị trí chiến lược quan trọng, thuộc khu vực vùng biển ven biển Trung Bộ với 128 km chiều dài bờ biển, tiếp cận với ngư trường Biển Đông, sở hữu lợi thế kết nối giao thương, hàng hải giữa ba miền Bắc Trung Nam, là cửa ngõ thông thương ra biển của tuyến hành lang xuyên Á Đông Tây qua Bắc Thái Lan, Nam Lào, miền Trung Việt Nam.
Huế được biết đến là cố đô lịch sử, thành phố di sản thế giới, thành phố festival của Việt Nam, thành phố văn hóa du lịch ASEAN, lưu giữ nhiều.
Di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của thế giới suốt hàng thế kỷ, gần 1.000 di tích lịch sử, có 5 di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận, đặc biệt là hệ thống di tích lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, có bản sắc nét đẹp văn hóa đặc trưng, đậm chất con người Huế, người dân hiền hòa, tinh tế, chân thành, hiếu khách.
Sau khi lắng nghe ý kiến phát biểu đóng góp sâu sát cho quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định các quy hoạch của tỉnh đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá phát triển, phương án phát triển, giải pháp, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Quy hoạch tỉnh đã mở ra đường hướng, tầm nhìn và không gian phát triển mới cho Thừa Thiên Huế trong bức tranh chung của các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tới đây, tỉnh Thừa Thiên Huế cần ưu tiên phát triển 3 trung tâm đô thị, 3 hành lang kinh tế, 3 động lực tăng trưởng, 5 khâu đột phá phát triển.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực để thúc đẩy các hoạt động tăng trưởng truyền thống, đột phá vào các động lực tăng trưởng mới như kinh tế xanh, kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển bền vững, tăng cường đầu tư, phát triển yếu tố con người, tăng cường kết nối vùng, khu vực trong nước và quốc tế, thông qua kết nối hệ thống giao thông, hệ thống sản xuất và cung ứng theo chuỗi.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh phải phổ biến, quán triệt quy hoạch sâu rộng hơn bằng nhiều hình thức khác nhau để nhân dân hiểu, nắm rõ, từ đó ủng hộ quy hoạch, làm theo quy hoạch, giám sát việc thực hiện quy hoạch.
Cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư cùng toàn thể các bộ, ngành và lãnh đạo các cấp của tỉnh Thừa Thiên Huế cần phải thực hiện có hiệu quả, thực chất, tạo khí thế, động lực mới cho phát triển để Thừa Thiên Huế sớm thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Trở thành đô thị di sản đặc trưng của Việt Nam, trung tâm kinh tế biển mạnh, trung tâm lớn của cả nước về khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo, đời sống vật chất và tinh thần của người dân đạt mức cao, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội vùng duyên hải Trung Bộ và cả nước.
Tại hội nghị, tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận nhà đầu tư, văn bản thống nhất chủ trương nghiên cứu dự án cho đại diện các doanh nghiệp, nhà đầu tư.